Sở Y tế tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định đình chỉ công tác một cán bộ y tế một tháng.
Vì lơ là phòng chống dịch bệnh.
Người bị đình chỉ là ông Thạch Sere Sakhavat.
Viên chức trạm y tế xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Lý do là khi có ca bệnh nghi ngờ từ vùng dịch ngoài tỉnh về địa phương.
Ông Vách không thực hiện lấy mẫu test nhanh tại trạm y tế xã.
Và không thực hiện hết chức năng nhiệm vụ của người cán bộ y tế.
Từ cuối tháng 5 đến nay, Trà Vinh phát hiện 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Tất cả đều là người từ địa phương khác trở về và đi lọt qua chốt kiểm soát vì không có triệu chứng bất thường.
Ngày 2 tháng 7, 30 hộ dân ở xã Lương Hòa, huyện Châu Thành đã bị phong tỏa.
Khi ngành y tế phát hiện một phụ nữ về từ Bình Dương dương tính với.